Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt khẩn cấp Phạm Thái Mai Hương, sinh năm 1990.
Trú tại tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan điều tra xác định thời gian qua đi đâu Hương cũng tự giới thiệu mình là cán bộ công tác tại Thanh tra Chính phủ.
Có quan hệ quen biết nhiều cơ quan trung ương và công an, có thể can thiệp được các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân muốn lấy lại được tài sản thì phải đưa cho Hương một số tiền để lo lót, sau đó thì Hương sẽ chiếm đoạt của nạn nhân.
Với thủ đoạn trên, Hưng đã chiếm đoạt của nhóm bạn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và của một bị hại trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi ai là nạn nhân của Phạm Thái Mai Hương hãy đến phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh.
Số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 hoặc liên hệ Thiếu tá Phan Văn Tứ, Phó đội trưởng đội trọng án.
Số điện thoại 0979 123 319 để tố cáo, cung cấp thêm thông tin để điều tra xử lý.